chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

đại diện sở công thương cho biết năm trăm bốn mươi tám cửa hàng xăng dầu tại thành phố gần như hoạt động bình thường chỉ có hai cửa hàng tạm ngưng hoạt động
Và chỉ đạo nếu phát hiện găm hàng sẽ yêu cầu xử lý, rút giấy phép. Sở cũng đã triển khai kiểm tra, rà soát dự trữ xăng dầu. Các đơn vị theo quy định đều đáp ứng dự trữ lượng hàng 30 ngày. Đại diện Sở Công Thương cho biết, 548 cửa hàng xăng dầu tại thành phố gần như hoạt động bình thường, chỉ có 2 cửa hàng tạm ngưng hoạt động. Chiều ngày 10 tháng 2, cơ quan quản lý thị trường kiểm tra, rà soát thì ghi nhận 7 cửa hàng không có xăng RON 95 để bán.
Theo chỉ đạo của Bộ Công Thương, Thanh tra Sở Công Thương đã có kế hoạch tổ chức kiểm tra hoạt động của ngành, trong đó có xăng dầu từ đầu tháng 3.
Tuy nhiên, trước tình hình này, từ ngày 11 tháng 2, sở sẽ triển khai công tác kiểm tra và nhắc nhở.
Trong cuộc họp với lãnh đạo tp hcm vào ngày 8 tháng 2, các doanh nghiệp cam kết duy trì dự trữ và tăng nhập khẩu.
Nguồn hàng nhập khẩu đang trên đường về, chuẩn bị nhập cảng.
Lượng hàng sẽ rất đầy đủ. Dự báo sau khi điều chỉnh giá xăng vào ngày 11 tháng 2 tới đây, tình hình sẽ trở lại bình thường.
Đại diện Sở Công Thương cho hay.
Báo cáo Phó Thủ tướng, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết, nguồn cung xăng dầu trong nước hiện nay đáp ứng khoảng 75% nhu cầu thị trường, còn lại 25% là nhập khẩu.
Tại cửa hàng bán lẻ xăng dầu thuộc hệ thống của các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu lớn chiếm 90% thị phần, việc bán hàng vẫn được duy trì liên tục từ trước Tết Nguyên đán đến nay.
Tuy nhiên vừa qua, một số nơi có hiện tượng cửa hàng xăng dầu ngừng bán hàng với lý do thiếu nguồn cung.
Qua kiểm tra theo chỉ đạo của Bộ Công Thương, hầu hết cửa hàng ngừng bán hàng do lấy nguồn hàng từ doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu nhỏ.
Ngoài ra, một số doanh nghiệp có hiện tượng hạn chế bán hàng ra để chờ tăng giá.
Cán bộ ngành doanh nghiệp đầu mối cũng khẳng định tình trạng thiếu hụt chỉ xảy ra cục bộ tại cửa hàng đại lý của doanh nghiệp nhỏ do tâm lý găm hàng nhằm trục lợi.
Liên quan đến vướng mắc của nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn, lãnh đạo Bộ Công Thương cho biết đã tháo gỡ.
Từ giữa tháng 2, nhà máy dần khôi phục lại sản xuất như bình thường.
Từ trước Tết, nhà máy lọc dầu Bình Sơn đã nâng công suất lên 103% và từ ngày 7 tháng 2 đã nâng công suất lên 105%, Thứ trưởng Bộ Công Thương nói.
Kết luận cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành nhấn mạnh, xăng dầu là mặt hàng dự trữ chiến lược đặc biệt quan trọng.
Có tác động lớn đến đời sống và nền kinh tế, do đó phải được quản lý, điều hành khoa học, chặt chẽ.
Ông khẳng định hiện nay dự trữ xăng dầu trong nước đủ lớn.
Bên cạnh đó, Việt Nam có đầy đủ quy định pháp luật, cơ chế, chính sách để bình ổn, đáp ứng đủ xăng dầu cho tiêu dùng và sản xuất.
Cho biết chính phủ đã giao Bộ Công Thương thực hiện chức năng quản lý nhà nước đối với mặt hàng xăng dầu.
Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ chủ động hơn trong điều hành, tuyệt đối không để thiếu xăng dầu phục vụ sản xuất và phục vụ đời sống của người dân.
Đặc biệt, Phó Thủ tướng nhắc Bộ Công Thương thực hiện ngay việc thanh tra, kiểm tra, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi găm hàng nhằm trục lợi.
Đồng thời, Bộ Công Thương phải đảm bảo cân đối giữa sản xuất nhập khẩu xăng dầu, có kế hoạch chi tiết, chính xác hơn, đảm bảo chủ động, kiểm soát chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa mặt hàng này.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Tài chính, Bộ Công Thương, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp rà soát kỹ cơ chế, chính sách hiện hành về quản lý xăng dầu.
Từ đó đề xuất với cơ quan có thẩm quyền để điều chỉnh, sửa đổi cho phù hợp, bởi đây là mặt hàng ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất, lưu thông, phân phối hàng hóa và đời sống của người dân.
Theo các thương nhân đầu mối xăng dầu, tình hình thị trường xăng dầu trên thế giới có nhiều biến động, căng thẳng tại một số quốc gia cung ứng lượng lớn xăng dầu đã làm gia tăng mối quan ngại về việc cung ứng năng lượng.
Trong khi đó, nhu cầu thị trường đang có xu hướng tăng lên, dự báo trong thời gian tới, giá dầu thô trên thế giới tiếp tục điều chỉnh, có khả năng đạt ngưỡng 100 USD trên một thùng.
Bên cạnh đó, nhà máy lọc dầu Nghi Sơn tạm dừng nhập khẩu dầu thô nguyên liệu đã tác động không nhỏ đến thị trường xăng dầu.
Ngoài ra, thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu từ ngày 1 tháng 2 năm 2022 trùng Tết Nguyên đán nên chu kỳ điều chỉnh giá xăng dầu bị lùi lại.
Trong khi đó, giá xăng dầu thế giới tăng khiến các doanh nghiệp trong nước phải giảm chiết khấu, khiến tình hình kinh doanh gặp khó khăn.
Trong một số thời điểm, có doanh nghiệp phải điều chỉnh chiết khấu là 0%, nhiều đại lý có tâm lý tạm ngưng kinh doanh để giảm lỗ.
Các tác động nêu trên ảnh hưởng đến nguồn cung ứng và hoạt động phân phối xăng dầu tại tp hcm.
Tuy nhiên, các thương nhân đầu mối xăng dầu cam kết vẫn đảm bảo lượng hàng dự trữ, ổn định giá cả các mặt hàng xăng dầu.
Trong điều kiện nguồn cung trong nước gặp khó khăn, doanh nghiệp có kế hoạch tăng cường đàm phán với đối tác cung ứng nước ngoài để nhập khẩu, đảm bảo đủ mức dự trữ xăng dầu tối thiểu bằng 30 ngày cung ứng.
Một số doanh nghiệp chủ lực như Công ty xăng dầu khu vực 2 trách nhiệm hữu hạn một thành viên Petrolimex, Công ty cổ phần xăng dầu và dịch vụ hàng hải STS, Tổng công ty thương mại Sài Gòn đảm bảo nguồn cung ứng ra thị trường liên tục trong 40 đến 60 ngày. Hệ thống kho dự trữ xăng dầu hiện nay.

Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiến nghị Bộ Công Thương, Bộ Tài chính nghiên cứu tham mưu chính phủ trong các trường hợp đặc biệt cần có cơ chế linh hoạt, điều chỉnh giá xăng dầu kịp thời để các doanh nghiệp đầu mối chủ động, đảm bảo hài hòa lợi ích cho các doanh nghiệp xăng dầu.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng giao Sở Công Thương phối hợp Sở Giao thông Vận tải xem xét, nhanh chóng giải quyết cấp phép lưu thông vào giờ cao điểm cho các xe bồn vận chuyển xăng dầu của các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, đảm bảo nguồn cung ứng trong khung giờ cao điểm.